Thưa quý vị, từ 18 h ngày 11 tháng 8 đến 18 h ngày 12 tháng 8, trên địa bàn thành phố Hà Nội ghi nhận 70 ca nhiễm mới SARS-CoV-2.
Thành phố tăng cường triển khai xét nghiệm ở khu vực nguy cơ cao.
Có 21 ca phát hiện tại cộng đồng và 49 ca phát hiện trong khu cách ly.
Các ca nhiễm mới phát hiện thuộc các chùm ca bệnh.
Ho sốt thứ phát 59 ca, sàng lọc ho sốt 9, liên quan nhà thuốc Láng Hạ Đống Đa 1 ca.
Chùm liên quan tới Bắc Giang tại công ty SEI là 1 ca.
Trong các ca nhiễm mới ngày 12 tháng 8, có nhiều ca phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 tại các khu vực có nguy cơ cao.
Hiện Hà Nội đang triển khai xét nghiệm sàng lọc diện rộng cho các khu vực có nguy cơ cao.
Theo báo cáo, tính đến 19 h ngày 12 tháng 8, thành phố đã lấy được 123.210 mẫu, tổng số dự kiến là 186.000 cho người tại các khu vực có nguy cơ.
Và 96.222 mẫu, tổng số 114.000 mẫu cho người nguy cơ trên địa bàn thành phố.
Tổng cộng đã có 103.317 mẫu âm tính, 17 mẫu xét nghiệm dương tính, còn lại đang chờ kết quả.
Theo kế hoạch, từ ngày chín đến ngày 17 tháng 8, Hà Nội tiến hành lấy tối đa khoảng 1,3 triệu mẫu.
Và thực hiện xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR cho toàn bộ người dân trong vùng đỏ, khu vực trong các xã phường nguy cơ rất cao.
Đồng thời, thành phố cũng sẽ triển khai xét nghiệm test nhanh khoảng 2 triệu mẫu tại các khu vực đối tượng có nguy cơ cao.